Đoàn công tác tiểu ban điều lệ Đại hội 13 của Đảng do đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao làm trưởng đoàn đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Nam để khảo sát công tác xây dựng Đảng và việc thực hiện điều lệ Đảng trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Hòa Bình đánh giá cao sự đột phá, tạo nên những kết quả đạt được trong công tác xây dựng Đảng của Đảng bộ và nhân dân tỉnh Hà Nam.
Tuy nhiên, đồng chí cũng nêu ra một số vấn đề công tác xây dựng Đảng mà Đảng bộ tỉnh phải luôn quan tâm giải quyết, đó là công tác chính trị tư tưởng trước sự phát triển của mạng xã hội.
Xây dựng Đảng ở nông thôn bộc lộ nhiều vấn đề về cán bộ trẻ, chế độ chính sách cán bộ nông thôn, khó khăn trong việc xây dựng Đảng và hệ thống chính trị trong doanh nghiệp tư nhân.
Những vấn đề đặt ra trong thực hiện nghị quyết Trung ương 6 khóa 12, nhất là sáp nhập thôn tổ dân phố.
Về những đề xuất của Đảng bộ tỉnh, huyện, đồng chí tiếp thu và sẽ báo cáo, tham mưu cho tiểu ban điều lệ Đảng và Bộ Chính trị.